Tại bản Pơn, xã Tà Hộc, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang một tàu đang có hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu trọng tải 130 mang biển kiểm soát HN 0915 do Nguyễn Văn Ngọc, sinh năm 1968, trú tại bản Kép, xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, làm chủ tàu, đã không xuất trình được thủ tục pháp lý liên quan đến hoạt động khai thác khoáng sản của mình.
Đối tượng Ngọc khai nhận bắt đầu cho tàu hoạt động khai thác từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10. Lượng cát đã hút lên tàu khoảng 50 đến 60 mét khối cát và đến 13 giờ 30 phút cùng ngày thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Vào thời điểm đó, lúc cao điểm có đến 6 tàu hút cát cùng hoạt động tại khu vực này. Mỗi ngày, hàng trăm khối cát ở đây đã bị hút lên. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.